Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Quốc tế SIS Cần Thơ vào sáng ngày 6 tháng 3.
Bệnh viện vừa mổ cấp cứu cho một bệnh nhân bị tai nạn xe máy gãy xương đòn.
Nguy cơ bị đâm thủng phổi. Qua khai thác được biết, bệnh nhân là ông NHN 54 tuổi ở Vĩnh Long.
Nhập viện cấp cứu trong tình trạng sưng đau vai phải. Trước đó vào buổi sáng, khi chạy xe đi làm.
Thì bất ngờ hai con chó to băng qua đường, ông N phanh gấp nên xảy ra tai nạn hy hữu.
Tại bệnh viện, qua chụp hình kiểm tra, các bác sĩ phát hiện ông N bị gãy xương đòn phải.
Nguy cơ đâm thủng phổi kèm bệnh sử tăng huyết áp, thiếu máu cơ tim cục bộ.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Anh Trung, phó khoa ngoại tổng hợp bệnh viện SIS Cần Thơ thông tin.
Nam bệnh nhân vừa bị gãy phức tạp xương đòn, vừa bị trật khớp ức đòn, kèm theo nhịp tim chậm.
Tăng huyết áp, nếu không mổ kịp thời có thể dẫn đến tổn thương phổi, gây ra nguy cơ tử vong cao.
Các bác sĩ đã hội chẩn với khoa tim mạch để giúp bệnh nhân có ca mổ an toàn.
Sau 45 phút, bệnh nhân được kết hợp xương đòn, kết hợp lại khớp ức đòn và khâu nối lại dây chằng thành công.
Sau mổ 2 ngày, bệnh nhân đã có thể giơ tay lại gần như bình thường.
Tuy nhiên, bệnh nhân cần phải cử động nhẹ nhàng, tập thêm vật lý trị liệu, hạn chế khiêng vác, vận động nặng.
Qua 3 ngày điều trị, hiện sức khỏe bệnh nhân đã dần hồi phục tốt và đã được xuất viện.
Những vụ tai nạn giao thông tương tự như tình huống trên không phải là ít, không chỉ là thú cưng như là chó, mèo.
Nhiều người còn thả rông cả gia súc, gia cầm, trâu bò ngang nhiên qua lại trên đường, dẫn đến nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng.
Với những trường hợp vật nuôi, súc vật thả rông gây tai nạn, pháp luật hiện hành đã có những quy định xử phạt rất rõ ràng.
Chủ yếu là xử phạt hành chính.
Tuy nhiên, nếu gây tai nạn giao thông chết người thì người chủ có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự, phạt tù.